Hai đối tượng Nguyễn Kim Ba và Nguyễn Kim Giỏi cùng chú tại thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 6, Giỏi điều khiển xe máy chở ba để đi tìm ông Đặng Văn Tới đòi nợ.
Gặp ông Tới trên đường, cả hai bám theo, đến đoạn đường vắng thì vượt lên chặn đầu xe ông Tới.
Đối tượng Ba đã mắng chửi và dọa ông Tới rằng trong cốp xe có súng, yêu cầu ông Tới trả nợ.
Do không uy hiếp được con nợ, cả hai để ông Tới ra về.
Ông Tới sau đó đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Xét thấy hành vi của Nguyễn Kim Ba và Nguyễn Kim Giỏi cấu thành tội cưỡng đoạt tài sản người khác.
Nên công an huyện Rồng Riềng đã tiến hành bắt giữ.